Mưa lớn kết hợp với gió mạnh đã khiến cho hàng chục ngôi nhà của người dân ở Hà Tĩnh bị sập đổ.
Nhằm hỗ trợ người dân sớm ổn định đời sống, các cấp chính quyền ở Hà Tĩnh đã đến thăm hỏi động viên.
Và huy động lực lượng giúp cho người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Tiếp tục di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Nhằm chủ động ứng phó khẩn cấp với hoàn lưu bão số 9, tính đến chiều nay 29 tháng 10.
Tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương di rời hơn 1.000 hộ dân ở 23 xã trên địa bàn.
Ra khỏi vùng ngập lụt, sạt lở đất.
Mưa to kèm gió giật mạnh đã làm sập đổ tốc mái 32 ngôi nhà và công trình phụ trợ của người dân.
Ở Can Lộc, Nghi Xuân, Vũ Quang và Đức Thọ.
Mưa lớn cũng khiến cho quốc lộ 8A bị sạt lở tại km 53 và làm hư hại nhiều công trình, diện tích trồng hoa màu.
Tính đến chiều ngày 29 tháng 10, vẫn còn 259 hộ dân với 863 nhân khẩu đang bị nước lũ cô lập.
Để bảo đảm an toàn, địa bàn đã đồng loạt xã xả tràn các hồ chứa, các hồ thủy lợi, thủy điện.
Với lưu lượng từ 10 mét khối một giây đến hơn 1.000 mét khối một.